Liên quan đến hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Phan Lê Nhật Quân, trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau một thời gian mật phục theo dõi vào đêm qua, trước một quán bar trên đường Lê Lợi thuộc phường Phú Hội, thành phố Huế, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Huế bắt quả tang Quân đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 39 viên nén và 18 gói ni lông bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng có tổng khối lượng là hơn 40 gram.
Bước đầu Quân khai nhận tất cả số tăng vật trên là ma túy, đang mang đi giao thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào ngày 11 tháng 11, Công an tp Huế cũng tạm giữ hình sự đối tượng Châu Thiên Bảo có hành vi tàng trữ heroin.